Đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Vào lúc 4 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7 tại khu vực vành đai biên giới thuộc bản Mường Phú.
Xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, đồn biên phòng Thông Thụ phối hợp với công an huyện Quế Phong.
Công an xã Thông Thụ đã phát hiện bốn đối tượng đều cư trú tại xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu.
Đang tìm cách vượt biên trái phép sang Lào.
Theo điều tra ban đầu, Lô Văn Thái sinh năm 1991 đã nhận đưa ba đối tượng theo đường mòn.
Cắt rừng vượt biên sang Lào với số tiền công là 5 triệu đồng.
Khi các đối tượng đang tìm cách vượt biên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.